Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Hồng Duy Phú, chú xã Tân Hưng Tây, huyện Phú Tân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 4 tháng 5, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra và bắt quả tang đối tượng Hồng Duy Phú.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một bịch ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tại tròi lá phía sau nhà.
Tiến hành khám xét nơi ở của Hồng Duy Phú, phát hiện thêm 9 bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Nhiều dụng cụ thường được dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện thêm hai cây dao, một cây dựa, hai gậy ba phúc.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.